Tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tiếp đoàn người có công tỉnh Nam Định nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn và có chính sách ưu đãi cho người có công.
Đã có nhiều chính sách đối với người có công được ban hành, chính sách người có công đang tiếp tục được hoàn thiện.
Phó Thủ tướng cho biết, hiện Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị giao các bộ ngành trung ương hoàn thiện hệ thống chính sách ưu đãi để xử lý những vướng mắc.
Quan tâm bố trí ngân sách hỗ trợ công tác người có công, bảo đảm tất cả người có công được thụ hưởng đầy đủ chế độ ưu đãi.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng mong người có công tỉnh này tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.